Chuyến hàng đầu tiên của năm mới 2019 cũng đã cập cảng. Và trong sáng nay tại cầu cảng số 1 cảng Tiên Sa.
Công ty cổ phần Cảng Đà Nẵng đã tổ chức lễ đón tấn hàng đầu tiên.
Chuyến tàu đầu tiên cập cảng Tiên Sa Đà Nẵng mang tên One 2 265 là tàu chuyên dùng chở container.
Thuộc sở hữu của hãng tàu Wan Hai, quốc tịch Singapore, tải trọng hơn 23.000 DWT.
Trong năm 2018, cảng Đà Nẵng đón 1.976 lượt tàu vào ra, sản lượng hàng hóa thông quan cảng Đà Nẵng đạt cao nhất từ trước tới nay.
Với 8,65 triệu tấn, tăng hơn 7,7% so với năm 2007.
Trong đó tàu container 1.112 lượt chiếc, sản lượng đạt 370.000 tút, 109 lượt tàu du lịch với hơn 200.000 lượt khách.
Trong năm 2018, cảng Đà Nẵng chính thức đưa vào sử dụng hai cầu tàu mới.
Thuộc dự án mở rộng cảng Tiên Sa giai đoạn 2 với tổng chiều dài 520 m, có khả năng tiếp nhận tàu container lên đến 4.000 tút.
Với những nỗ lực vượt bậc, năm 2018, Cảng Đà Nẵng được vinh danh là doanh nghiệp tiêu biểu vì người lao động, nằm trong top 100 doanh nghiệp phát triển bền vững.
Năm 2019, cảng Đà Nẵng đề ra mục tiêu đạt sản lượng 8,7 triệu tấn, trong đó hàng container đạt 385.000 tút.